Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với một đối tượng sau khi uống rượu đã cầm rìu đuổi chém một thiếu tá công an.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị khởi tố là Y Hải Aun.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Liên tiếp ghi nhận 12 ca mắc covid mười chín nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này.
Để kiểm soát phòng chống dịch bệnh lây lan.
Vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu.
Đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Và tại đây, Hải đã liên tục chửi bới, thách thức rồi bứt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biển hiệu cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại ở đó, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng, cán bộ công an phường Tân Lập.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may, đồng chí Thắng đã kịp thời tránh được nên không bị thương tích.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Hải.
Bất chấp lệnh cấm nhằm phòng ngừa dịch bệnh COVID-19, chủ quán karaoke 68 thị trấn Bá Hiến.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vẫn đón khách vào hát.
Chủ lẫn khách vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an huyện Bình Xuyên lập biên bản xử phạt.
Trước đó, tổ công tác kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke 68 do Trần Thị Hiền làm chủ.
Vẫn mở cửa đón khách.
Tại phòng VIP 2 có một nhóm thanh niên gồm 10 người, trong đó có 7 nam và 3 nữ đang tụ tập hát.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tại phòng hát cho những người có mặt trong quán.
Đi khai báo y tế và lấy địa chỉ cư trú.
Phục vụ công tác giả soát dịch bệnh, đồng thời đưa các trường hợp trên về trụ sở làm việc lấy lời khai.
Phục vụ công tác điều tra và yêu cầu chủ cơ sở dừng hoạt động kinh doanh từ thời điểm kiểm tra.
Một nhóm thanh niên có hành vi tàng trữ vũ khí, hung khí vừa bị tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Tiền Giang phát hiện trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 50.
Bị tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Các đối tượng đã bỏ chạy, tổ công tác truy bắt được hai đối tượng là Trần Thanh Có và Mai Chí Cường.
Thu giữ 8 thanh kim loại sắt nhọn. Tiếp tục kiểm tra hành chính nhà ở của đối tượng Nguyễn Quốc Hòa.
Chú tệ xã Long Bình Điền. Lực lượng công an đã phát hiện 7 đối tượng đang tụ tập, thu giữ hai khẩu súng.
Ba viên đạn, ba dao tự chế, năm xe mô tô, một viên pháo, nhiều quyển tập ghi chép có nội dung cho vay lãi nặng.
Đến nay, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với 10 đối tượng có liên quan về hành vi tàng trữ vũ khí và hung khí.
Qua điều tra, Nguyễn Quốc Hòa và Lê Thanh Tâm đã thừa nhận tàng trữ hai khẩu súng, một dao tự chế.
Nguyễn Hoàng Phúc, Trương Đình Thịnh, Trần Thanh Có, Mai Trí Cường thừa nhận hành vi tàng trữ hung khí.
Ngoài ra, Hòa còn khai nhận vào ngày 15 tháng 11, Hòa đi cùng với nhóm đối tượng đến nhà một người dân ở xã Song Bình để đòi nợ.
Khi đi đến đoạn thuộc xã Long Bình Điền thì bị lực lượng công an phát hiện truy đuổi và bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 11 trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã liên tiếp xảy ra các vụ trọng án liên quan đến hành vi giết người.
Điều đặc biệt hơn, các đối tượng phạm tội trong độ tuổi thanh thiếu niên chiếm một nửa số vụ.
Và những vụ trọng án con giết bố, học sinh giết bạn xảy ra trên địa bàn thời gian gần đây.
Đã gióng lên một hồi chuông báo động trong lối sống và nhận thức của một bộ phận giới trẻ.
Điểm qua vụ việc xảy ra ở huyện Đắc Tô.
Vào ngày 5 tháng 11, Chu Minh Thuận, 18 tuổi, trú tại thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô.
Về nhà thì gặp bố mình đang ngồi uống rượu một mình nên đã có lời lẽ can ngăn.
Thì đã bị bố dùng một cây sắt đánh liên tiếp vào người.
Sau khi em đỡ được khoảng 3 phát, đến phát thứ tư thì em đau quá em không chịu nổi ạ.
Và em lượm được con dao ở dưới đất ạ. Và em.
Đứng dậy, em né đánh của bố.
Thì bố lao thẳng về phía em ạ, và em đâm bố luôn.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến khoảng 22 giờ cùng ngày thì tử vong.
Và chỉ chưa đầy một tuần sau, một vụ án mạng cũng rất đỗi đau lòng đã xảy ra trước cổng trường Trung học phổ thông Ngô Mây, thành phố Kon Tum.
Cũng chỉ vì một chút ghen tuông trong chuyện tình cảm mà cái giá phải trả là mạng sống của một thanh niên trẻ.
Vừa rồi nhà trường có tổ chức thi online môn Toán.
Duyên là học chung lớp với tôi có gửi bài cho tôi.
Tôi có nhắn lại với Duyên là ok em.
Song Trí là người yêu của Duyên, thấy vậy.
Vô đọc tin nhắn thấy vậy.
Tưởng tôi với Duyên có tình cảm với nhau, chỉ cái chuyện của tôi.
Và hiện tôi lên cầu số 4 để giải quyết mâu thuẫn, nhưng tôi không có đi.
Không hẹn được Võ Xuân Huy ra nói chuyện nên đến trưa ngày 10 tháng 11.
Trần Văn Chi, 16 tuổi, trú tại xã Cơ Rông, thành phố Con Tum, cùng ba người bạn khác đã đến trước cổng trường Trung học phổ thông Ngô Mây để chặn đánh Huy.
Lúc này Trí đã dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp nhiều lần vào đầu Huy.
Để phản kháng, Huy đã lấy con dao bấm đâm một nhát ngay ngực Trí rồi bỏ chạy.
Hậu quả Trí tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Có thể thấy nguyên nhân chủ yếu các vụ án là do nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận thanh thiếu niên còn hạn chế.
Dễ bị kích động dẫn đến các hành vi nguy hiểm cho xã hội. Trước cái tình hình đó, Phòng Cảnh sát hình sự tham mưu cho Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh xây dựng cái kế hoạch thực hiện.
Của hệ lực lượng cảnh sát hình sự. Trong đó chúng tôi chú ý đến hai cái chuyên đề. Đó là cái chuyên đề phòng ngừa đối với các cái tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe. Rồi có chuyên đề nữa là phòng ngừa đối với các cái tội phạm liên quan đến các cái lứa tuổi thanh thiếu niên dưới 18 tuổi. Rồi phối hợp với một số các cái trường trên địa bàn làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong cái lứa tuổi học sinh. Công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan thực thi pháp luật.
Mà phải có sự chung tay góp sức của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Mà trong đó vấn đề căn cơ là phải có sự tích cực trong.
Công tác giáo dục, công tác văn hóa thì mới mong có sự chuyển biến tích cực và ổn định lâu dài.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Đồn biên phòng Mường Pồn, Bộ đội biên phòng Điện Biên vừa phát hiện bắt giữ 5 đối tượng về hành vi xuất nhập cảnh trái phép sang Lào.
Vụ việc xảy ra vào lúc 10 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực mốc 86.
Thuộc địa phận cụm Hủy Ké, bản Lĩnh, xã Mường Pồn.
huyện điện biên, tỉnh điện biên.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch covid mười chín của đồn biên phòng Mường Pồn.
Bộ đội biên phòng Điện Biên đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng cùng chú tại bản Nà Pen 2, xã Nà Nhạn.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đang có hành vi nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận do không có việc làm nên rủ nhau lên khu vực biên giới.
Vượt biên sang Lào để khai thác lâm sản, cụ thể là cây song và mây, và đặt bẫy chim.
Khi quay trở về thì bị bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra y tế test nhanh, 5 đối tượng âm tính với SARS-CoV-2. Đồn biên phòng Mường Pồn.
Bộ đội biên phòng Điện Biên đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với mỗi đối tượng là 3 triệu đồng.
Vì hành vi đi qua biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo đúng quy định.
Và bàn giao các đối tượng cho lực lượng chức năng của thành phố Điện Biên Phủ đi cách ly theo quy định.
Tỉnh Hà Nam cũng đã triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 14 tuổi đang sống và học tập trên địa bàn tỉnh.
Và theo kế hoạch, toàn tỉnh có hơn 37.200 trẻ thuộc độ tuổi trên sẽ được tiêm chủng.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế Hà Nam đã chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh thực hiện cấp phát vaccine cho trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố theo kế hoạch.
Đồng thời thành lập các đoàn kiểm tra, giám sát hỗ trợ công tác chuẩn bị và triển khai tiêm chủng tại các địa phương.
Sở Y tế Hà Nam đã chỉ đạo mỗi trung tâm y tế tuyến huyện thiết lập hai tổ cấp cứu ngoại viện.
Có đủ cơ số thuốc, trang thiết bị y tế cấp cứu, bao gồm cả xe cứu thương để sẵn sàng xử lý kịp thời.
Các tình huống khẩn cấp xảy ra nếu có trên địa bàn, giám sát, theo dõi và xử lý các tai biến xảy ra sau tiêm nếu có theo đúng quy định.
Thưa quý vị, cũng trong ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn gửi Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Theo đó, các trạm y tế lưu động được thu dung khám điều trị cho F0 nhẹ, không triệu chứng.
Đồng thời phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Các trạm y tế lưu động không tiếp nhận F là phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền.
Trạm chỉ tiếp nhận F không có triệu chứng lâm sàng hoặc mức độ nhẹ.
Bao gồm các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như là sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Đồng thời không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở dưới 20 lần một phút.
Theo hướng dẫn, tên cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 được gọi là trạm y tế lưu động.
Về nhân lực làm công tác chuyên môn, nhân viên y tế cho một kíp gồm 5 cán bộ.
Trong đó có một bác sĩ phụ trách, hai điều dưỡng, một kỹ thuật viên, điều dưỡng xét nghiệm và một dược sĩ.
Mỗi trạm y tế lưu động được chia làm 3 khu, khu vực đón tiếp, phân loại bệnh nhân.
Khu hành chính, hậu cần, khu cách ly điều trị.
Và riêng khu vực cách ly điều trị thì chia làm hai nhóm người bệnh là phòng điều trị cho f.
Khỏe mạnh, không triệu chứng và phòng điều trị f triệu chứng nhẹ.
Buồng bệnh đảm bảo thông thoáng, phòng nam và nữ riêng.
Trong khi đó tại tỉnh Đắk Lắk, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở địa phương này.
Đang có diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Trong 3 ngày gần nhất, số ca mắc ngoài cộng đồng đã chiếm tới là 80.
Tỷ lệ người mắc covid mười chín đã tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 chiếm đến 80% trường hợp nhập viện điều trị.
Và trước tình hình này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã ban hành kế hoạch quản lý và chăm sóc sức khỏe người nhiễm covid mười chín.
Được gọi là F tại nhà nhằm giảm tải việc nhập viện điều trị cho bệnh nhân không có triệu chứng hoặc có triệu chứng bệnh nhẹ.
Tỉnh Đắk Lắk sẽ lựa chọn một số địa phương thực hiện thí điểm điều trị F0 tại nhà.
Và tổ chức đánh giá kết quả trước khi quyết định nhân rộng.
F muốn cách ly tại nhà phải đảm bảo ba điều kiện.
Thứ nhất là không có triệu chứng lâm sàng.
Hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ.
Không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Không có thở bất thường.
Đã tiêm đủ hai mũi hoặc một mũi vaccine sau mười bốn ngày.
Là trẻ em trên 1 tuổi, người lớn dưới 50 tuổi.
Không có bệnh nền, không đang mang thai.
Thứ hai, người có thể tự chăm sóc bản thân.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế.
Nếu không có khả năng tự chăm sóc.
Gia đình phải có người chăm sóc đáp ứng các tiêu chí.
Thứ ba, phải có phòng riêng.
Có cửa sổ thông thoáng.
Có nhà vệ sinh riêng.
Có số điện thoại riêng.
Có sẵn số điện thoại của cơ sở y tế.
Số điện thoại của trạm y tế lưu động.
Và trong thời gian cách ly điều trị tại nhà.
Trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm và tổ covid mười chín cộng đồng.
Sẽ quản lý, giám sát, hướng dẫn các f.
Theo dõi sức khỏe, phát gói thuốc điều trị covid mười chín.
Kịp thời phát hiện các trường hợp f.
Có triệu chứng chuyển nặng để xử lý.
Tất cả thành viên ở cùng nhà với f.
Phải khai báo sức khỏe qua phần mềm.
Khai báo y tế điện tử ít nhất là một lần một ngày.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng xác định.
Phát triển kinh tế xã hội là trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt.
Phát triển văn hóa là nền tảng tinh thần.
Đảm bảo quốc phòng an ninh là trọng yếu, thường xuyên.
Có thể thấy rằng song song với công tác xây dựng Đảng.
Phát triển kinh tế, củng cố quốc phòng an ninh.
Thì thực hiện hiệu quả định hướng phát triển văn hóa của Đảng.
Thực sự trở thành sức mạnh nội sinh.
Động lực phát triển đất nước.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thời gian qua, Bộ Công an luôn giữ vai trò tiên phong.
Trong công tác xây dựng Đảng.
Công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đi đôi với nhiệm vụ phát triển.
Gìn giữ văn hóa, làm nền tảng tinh thần cho xã hội.
Và để công tác này trở thành một phong trào sâu rộng hiệu quả.
Và có tính lan tỏa.
Lực lượng công an luôn chủ động, đổi mới sáng tạo.
Bằng những cách làm hay trong tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đến việc sắp xếp lại bộ máy.
Tạo sự thống nhất từ cấp bộ đến cấp cơ sở.
Năm 2020, Thượng úy Mùi Văn Vinh.
Được giao đảm nhận chức danh.
Trưởng công an xã Lóng Sập.
Theo đề án đưa công an chính quy về xã của Bộ Công an.
Dù Lóng Sập là một trong những xã biên giới trọng điểm.
Phức tạp về ma túy của huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La.
Nhưng chỉ sau thời gian ngắn.
Bằng kiến thức được đào tạo chính quy.
Và những cách làm sáng tạo.
Thượng úy Mùi Văn Vinh và lực lượng công an chính quy nơi đây.
Đã góp phần chuyển hóa dần địa bàn.
Vừa đảm bảo ổn định an ninh trật tự.
Vừa giúp nhân dân phát triển kinh tế xã hội.
Sự nỗ lực của các anh.
Đã tạo dựng được hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an nhân dân.
Với chính quyền và đồng bào các dân tộc nơi đây.
Trình độ dân trí thì cơ bản là còn thấp. Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo các huyện.
Và các ban ngành đoàn thể.
Cấp ủy chính quyền địa phương của xã.
Là áp dụng rất nhiều biện pháp.
Tuyên truyền phù hợp với địa bàn.
Và phù hợp với đồng bào dân tộc.
Của xã Long Sập.
Đây là một trong những cái đề án.
Rất trúng và rất đúng.
Của Bộ Công an cũng như là của Trung ương.
Từ ngày bố trí lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhiệm công tác.
Các cái xã.
Tôi thấy là tất cả về mọi mặt.
Về lĩnh vực mà đặc biệt là lĩnh vực an ninh trật tự.
Phải nói là có những cái chuyển biến.
Rất là tích cực.
Với việc đưa công an chính quy về.
Và tham gia vào cấp ủy Đảng cơ sở.
Ở 100% các xã trong cả nước.
Bộ Công an đã xây dựng được.
Một đội ngũ thống nhất về nền tảng tư tưởng.
Có phẩm chất chính trị vững.
Và có tính chiến đấu cao.
Điều này tạo điều kiện thực hiện có hiệu quả.
Cùng lúc nhiều nhiệm vụ.
ngày hai mươi hai tháng mười năm hai nghìn mười tám
Bộ Chính trị khóa 12.
Đã ban hành nghị quyết số 35.
Về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Của Đảng, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái, thù địch.
Trong tình hình mới. Đây là nghị quyết.
Then chốt là kim chỉ nam để từ đó.
Lực lượng Công an Nhân dân phát huy vai trò.
Của mình trong việc bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái thù địch.
Ban chỉ đạo 35 ra đời ở các cấp.
Trong Bộ Công an đã cho thấy sự.
Nhất quán, đồng bộ, giúp phát huy.
Sức mạnh toàn hệ thống từ cấp bộ.
Đến cấp cơ sở.
Đảng ủy Công an Trung ương rồi lực lượng.
Công an Trung ương cũng đã làm.
Tốt vấn đề này, đấu tranh phản bác.
Quan điểm sai trái thù địch rồi.
Đấu tranh ngay trong nội bộ để.
Chúng ta làm thế nào tạo thành.
Một cái tổ chức Đảng.
Thống nhất trên dưới đồng lòng.
Thống nhất về nhận thức, thống nhất về hành động.
Và kiên quyết tập trung vào.
Cái việc chống đấu tranh.
Chống lại những cái biểu hiện.
Chống phá của các thế lực thù địch.
Ở cấp bộ, Ban chỉ đạo 35.
Bộ Công an đã phối hợp hiệu quả.
Với các bộ ngành, các cơ quan báo chí.
Trong định hướng thông tin tuyên truyền.
Đặc biệt là các sự kiện quan trọng.
Phức tạp, nhạy cảm, góp phần.
Đẩy lùi nhiều thông tin tiêu cực.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Báo chí Công an Nhân dân.
Ngoài chú trọng đấu tranh phản bác.
Còn luôn đảm bảo nguồn thông tin chính thống.
Được lan tỏa một cách nhanh chóng, kịp thời.
Với sự đổi mới liên tục.
Để nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Lĩnh vực văn học nghệ thuật trong Công an Nhân dân.
Cũng được chú trọng để tạo sự gần gũi.
Lan tỏa các giá trị tích cực.
Trong xã hội, góp phần đẩy lùi.
Âm mưu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Đội ngũ sáng tác của chúng tôi.
Xác định nhiệm vụ rất rõ ràng.
Bằng những cái.
Ngòi bút của mình, quan điểm của mình.
Làm việc của mình.
Cũng sẵn sàng.
Cũng để chia sẻ.
Cũng sẵn sàng để đáp trả.
Làm sao mà cho nhân dân.
Quần chúng nhân dân hiểu được chúng tôi.
Chứ không phải là như một số các cái quan điểm.
Đưa lên trên đó là.
Không công bằng cho lực lượng công an nhân dân.
Ở cấp cơ sở.
Việc tuyên truyền, hướng dẫn cho nhân dân.
Nhận diện được các âm mưu chống phá.
Phân biệt được thông tin giả.
Biết cách tiếp cận các nguồn thông tin.
Chính thống thì một lần nữa.
Vai trò của công an chính quy lại.
Phát huy được tác dụng.
Có cái lực lượng công an chính quy về.
Một mặt thì nó bảo đảm an ninh.
Trật tự an toàn xã hội.
Mặt khác là những cái cơ quan, những người góp phần.
Tiếng nói để giải thích.
Để làm rõ cái bản chất của vấn đề.
Cái sự thực của vấn đề.
Để cho người dân hiểu, để cho cán bộ đảng viên người ta.
Hiểu về vấn đề này cũng góp phần.
Đấu tranh phản bác các quan điểm.
Sai trái, thù địch của các thế lực thù địch.
Và như vậy cũng là góp phần.
Thực hiện tốt cái nghị quyết 35.
Của Bộ Chính trị vừa qua.
Thống nhất về tư tưởng, thống nhất.
Về nhận thức và thống nhất về hành động.
Từ cấp trung ương đến cấp cơ sở.
Đang là cách vận hành của.
Lực lượng Công an Nhân dân trong nhiệm vụ.
Bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Góp phần thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội 13 trong vấn đề.
Xây dựng Đảng và phát triển.
Kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Sạt lở, lũ ống, lũ quét.
Tại các vùng núi cao.
Sau những trận mưa lớn kéo dài.
Vẫn luôn là nỗi ám ảnh đe dọa.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống vật chất.
Cũng như tính mạng của người dân.
Và để giúp đỡ bảo vệ nhân dân.
Luôn có túc trực sẵn sàng 24 trên 24 giờ.
Là điểm tựa vững chắc cho bà con.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận.
Tại địa bàn huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bản Nà Pán, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Những cơn mưa lớn dài ngày thời gian qua đã khiến cho nhiều.
Khu vực trong bản bị sạt lở nặng nề. Một số hộ dân có nguy cơ bị cuốn.
Xuống sông. Nước nó ập vào đầy nhà hết.
Thì các bà cũng đang chuyển thóc ra để.
đã khiến cho nhiều khu vực trong bản
Thì sạt từng ít.
Một thôi sau cứ sạt dần dần đi thế thôi.
May có các chiến sĩ.
Và các cháu, các dân làng đến giúp thôi.
Không thì các bà cũng không thế nào bê được núi rồi.
Nhận được tin báo của bà con trong bản.
Ngay lập tức.
Những người chiến sĩ công an có mặt.
Để đồng hành.
Giúp bà con khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Người chuyển đồ.
Người dọn dẹp bùn đất.
Mỗi người một việc.
Tất cả cùng cố gắng.
Làm thật nhanh.
Theo đúng tinh thần bốn tại chỗ. Mưa lũ bão vừa rồi thì là chúng.
Tôi đã xây dựng kế hoạch tham mưu cho Ủy ban xã xây dựng kế hoạch.
Tuyên truyền triển khai ngay từ ban đầu từ.
Tuyên truyền bà con nhân dân về.
Phòng chống lụt bão, thiên tai, cứu hộ tìm kiếm cứu nạn và chung đặc biệt là.
trong số những cán bộ chiến sĩ công an
Di chuyển, di rời cho địa điểm an toàn. Trong số những cán bộ chiến sĩ công an giúp dân ngày hôm nay.
Có những đồng chí là cán bộ.
Tại các đơn vị cục nghiệp vụ.
Của Bộ Công an.
Vừa được điều động tăng cường về xã biên giới.
Công việc tại địa bàn.
Cơ sở còn nhiều khác lạ.
Với công tác chuyên môn cũ.
Dù ở đâu.
Làm bất cứ việc gì.
Họ vẫn luôn làm tốt.
Bằng tất cả tình cảm.
Và trách nhiệm.
Của người chiến sĩ công an.
Không ngại khó.
Tôi cũng theo kế.
Bộ thì mới được tăng cường.
Về công an.
Các xã biên giới.
Mới về Mường Nhé.
Được một thời gian ngắn.
Cũng đến mùa mưa lũ.
Chứng kiến cuộc sống.
Của bà con ở đây thứ nhất là.
Rất là vất vả rồi.
Như lại liên quan đến.
Nhà cửa xây dựng.
Rất là sát bờ sông.
Và cái cơ địa đất ở đây.
Nó rất là yếu.
Chỉ cần một trận, một hai trận mưa lớn.
Là rất dễ đến sạt lở.
Ảnh hưởng đến nhà cửa.
Cũng như là tài sản. Đấy thì cũng về đây thì.
Cũng xác định.
Tinh thần mình cũng.
Hết sức cố gắng.
Vận động bà con để.
Làm sao di chuyển.
Đến những cái địa điểm.
Nó an toàn.
Trong quá trình sạt lở.
Cũng nhận được cái thông tin.
Của bà con.
Thì là công an.
Cũng kịp thời.
Lên giúp đỡ bà con.
Trong lúc đang khó khăn.
Luôn ở cạnh nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ.
Sự nhiệt thành.
Chân tình của người chiến sĩ.
Công an nhân dân.
Chính là điểm tựa vững chãi.
Để đồng bào nơi cực.

Tâm bám bản.
yên tâm bám bản
Vượt qua mọi khó khăn.
Vững vàng phên dậu biên cương.